Ngày hôm nay năm tháng 7, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị điều động phân công đồng chí Lữ Văn Hùng.
Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang tham gia Ban Chấp hành Tỉnh ủy, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Nhiệm kỳ 2015-2020, thay cho đồng chí Nguyễn Quang Dương được Bộ Chính trị tín nhiệm phân công nhiệm vụ trọng trách mới.
Giữ chức Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi trao quyết định, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương khẳng định đồng chí Nguyễn Quang Dương là cán bộ được đào tạo cơ bản.
Trưởng thành từ cơ sở, trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau, dù ở cương vị công tác nào.
Đồng chí cũng đều phấn đấu nỗ lực hết mình, vượt qua khó khăn thử thách để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong suốt quá trình công tác vừa qua, đồng chí luôn thể hiện là người có ý chí, bản lĩnh, nghị lực.
Không chùn bước trước khó khăn thử thách, là cán bộ có phẩm chất đạo đức trong sáng, khiêm nhường, giản dị, hòa đồng.
Luôn gần gũi với đồng nghiệp, đồng chí là hạt nhân đóng vai trò trung tâm đoàn kết trong các cơ quan mình công tác.
Đối với đồng chí Lữ Văn Hùng, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định.
Trong quá trình công tác, đồng chí Lữ Văn Hùng luôn thể hiện sự nhiệt huyết và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.